Hai điểm trường ở quận Hà Đông là Trung học cơ sở Lê Quý Đôn Hà Đông và Trung học cơ sở Lê Lợi có khoảng 215 học sinh lớp 6 được tiêm vaccine COVID-19. Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà đã có mặt tại hai điểm tiêm này để kiểm tra công tác triển khai và động viên, hỏi thăm các học sinh cùng phụ.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, hôm nay ngày 16 tháng 4 là ngày đầu tiên thực hiện kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi trên toàn địa bàn thành phố.
Với kế hoạch này, Sở Y tế đã ra soát toàn bộ đối tượng trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn thành phố với khoảng 1 triệu trẻ.
Bà Nhị Hà cho biết, với lứa tuổi này, điều quan trọng nhất trong tiêm chủng là an toàn.
Hà Nội đã tiến hành tập huấn cho tất cả các cán bộ y tế tham gia dây chuyền tiêm chủng các kiến thức.
Về khám sàng lọc, cấp cứu và tổ chức những đội cấp cứu lưu động, cấp cứu cố định.
Chúng tôi đã huy động tất cả các bệnh viện hạng 1 và hạng 2, bệnh viện tuyến thành phố tham gia ứng trực cấp cứu tại các điểm tiêm chủng.
Đồng thời, Hà Nội cũng tổ chức một hội đồng cấp cứu, trong đó mời tất cả các chuyên gia trong lĩnh vực nhi khoa.
và hồi sức cấp cứu để chuẩn bị cho kế hoạch tiêm chủng.
Theo ghi nhận, các em học sinh đều có tâm lý thoải mái và sẵn sàng tiêm mũi vaccine COVID-19 đầu tiên.
Các em học sinh chia sẻ rằng trong gia đình ông bà, bố mẹ đều đã tiêm vaccine.
Do đó các em không hề lo lắng và đồng ý khi được hỏi có muốn tiêm hay không.
Theo ông Trương Kỳ Phong, giám đốc Trung tâm Y tế quận Hà Đông, Hà Nội.
Chiều ngày 15 tháng 4, quận Hà Đông tiếp nhận số vaccine do Sở Y tế Hà Nội phân bổ.
Và đến sáng nay, ngày 16 tháng 4, Trung tâm Y tế quận Hà Đông đã phối hợp với các đơn vị.
Với phòng giáo dục và đào tạo để báo cáo và tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận.
Lên ngay kế hoạch triển khai tiêm.
Chị Hoàng Thị Thơm Hà Đông đưa con gái đi tiêm chia sẻ.
Sáng nay, ngày 16 tháng 4, tôi nhận được thông báo cho con đi tiêm.
Do thông báo gấp rút nên tôi cũng lo lắng.
Nhưng từ trước đó, khi đọc được chủ trương của thành phố Hà Nội về tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ lớp 6. Tôi cũng đã gọi điện tham khảo ý kiến người nhà.
Trong đó có em là bác sĩ và được khuyên là nên tiêm cho con.
Các phụ huynh cho biết họ đều tìm hiểu kỹ trước khi quyết định đăng ký tiêm vaccine covid 19 cho con.
Một số người vẫn lo lắng nhưng khi đón con sau khi tiêm, họ lại thấy hoàn toàn yên tâm.